Trong dự thảo luật thuế bảo vệ môi trường sửa đổi, Bộ Tài chính có đề xuất về việc tăng khung mức thuế bảo vệ môi trường.
Đối với xăng dầu từ 3.000 lên 8.000 đồng một lít.
Tuy nhiên, đề xuất này đang nhận được nhiều ý kiến trái chiều từ cộng đồng doanh nghiệp và các chuyên gia kinh tế.
Hầu hết các ý kiến đều cho rằng mức đề xuất nới khung này là quá lớn.
Lý giải cho đề xuất nới khung thuế bảo vệ môi trường với xăng dầu, Bộ Tài chính cho rằng.
Một trong những lý do đề xuất tăng thu thuế bảo vệ môi trường là để cơ cấu lại ngân sách trong bối cảnh hội nhập.
Các dòng thuế bị cắt giảm. Ngoài ra, đề xuất cũng dựa trên tính toán nhằm ngăn chặn nạn buôn lậu mặt hàng này.
Vì như tôi nói là cùng với cái việc điều chỉnh cái khung thuế bảo vệ môi trường đối với xăng.
Thì cùng với việc ấy là chúng ta cắt giảm thuế nhập khẩu theo cái lộ trình và cơ bản đến năm 2024 là về 0%.
Theo báo cáo của Bộ Tài chính năm 2016, mức đóng góp của thuế bảo vệ môi trường.
Trong tổng thu ngân sách là 4,1% nếu cộng cả thuế nhập khẩu, thuế tiêu thụ đặc biệt và thuế VAT.
Thì mức đóng góp của ngành xăng dầu vào khoảng 9,8 tổng thu ngân sách.
Theo tính toán của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI, nếu mức thuế mới kịch khung được áp dụng.
Thì mức đóng góp lên đến khoảng 15% tổng thu ngân sách. Đây là tỷ lệ rất lớn và không có lợi cho kết cấu ngân sách quốc gia.
Khi người dân mà làm ăn thuận lợi thì người ta đóng thuế nhiều, khi mà doanh nghiệp kinh doanh thành công thì người ta đóng thuế nhiều.
Cơ cấu ngân sách phải dựa trên nguồn thu như vậy thì nó mới phù hợp.
Còn nếu mà chỉ dựa vào thuế như thuế tiêu thụ đặc biệt hay thuế bảo vệ môi trường để tạo nên nguồn thu.
Thì chúng tôi cho rằng điều đấy tương đối đáng lo ngại về cơ cấu bền vững của cái phần thu ngân sách.
Đối với cộng đồng doanh nghiệp, đề xuất nới khung thuế bảo vệ môi trường từ 3.000 tới 8.000 đồng một lít là quá lớn.
Ảnh hưởng lớn đến sản xuất, đặc biệt trong bối cảnh nhiều khoản chi phí hiện tại đã tăng như phí BOT, phí cảng biển.
Nếu đề xuất trên được chấp nhận thì doanh nghiệp sẽ rất khó khăn. Tôi cũng nghĩ là chỉ tăng ở cái mức khoảng độ tầm 10 đến 20% để đảm bảo cái yếu tố là các doanh nghiệp chúng ta chuẩn bị cái bước có thể đầu tư kinh doanh để chúng ta có cái nguồn tài chính một cách ổn định trong thời gian dài.
Việc cắt giảm thuế quan từ các hiệp định thương mại có thể mang lại lợi thế cho cả doanh nghiệp trong nước và nước ngoài.
Nếu tăng thuế đối với xăng dầu để bù lại thì sẽ lợi bất cập hại.
Khiến các doanh nghiệp Việt Nam mất lợi thế cạnh tranh.
Trong báo cáo đánh giá tác động, VCCI cho rằng Bộ Tài chính cần phải làm rõ từng phương án tối đa, tối thiểu hay trung bình.
Việc chỉ đưa ra khung như hiện tại có thể làm Ủy ban Thường vụ Quốc hội chủ động hơn.
Nhưng điều này lại khiến người dân và doanh nghiệp quan ngại.
Đặc biệt trong bối cảnh thu ngân sách khó khăn như hiện nay, mức tăng của sắc lệnh này sẽ nhanh và sớm kịch khung.